Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương cho biết trên địa bàn vừa xảy ra một vụ xô xát trong một gia đình.
Người anh đã đổ xăng xung quanh sân nhà rồi đốt khiến hai anh em ruột tử vong.
Cụ thể, hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hải Dương xác minh làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 10.
Tại một nhà dân ở thôn Nghĩa, thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang.
Đã xảy ra xô xát giữa hai anh em ruột.
Người anh sinh năm 1969, còn người em gái sinh năm 1972.
Hậu quả của vụ xô xát khiến hai người đều tử vong do chết cháy.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết.
Trước khi xảy ra vụ việc, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Lúc này người anh đã đổ xăng xung quanh sân nhà.
Do người anh cầm khò ga trên tay nên không ai dám xông vào ngăn cản.
Đến khi ngọn lửa bùng lên ôm trọn hai anh em khiến cả hai người tử vong.
Được biết một người hàng xóm vào can ngăn cũng đã bị thương tích ở phần đầu.
Phải đi cấp cứu.